Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trưa nay, Việt Nam ghi nhận thêm 176 ca mắc COVID-19 mới.
Từ bệnh nhân số 11.305 đến bệnh nhân số 11.480.
Trong đó 174 ca ghi nhận trong nước.
Bao gồm tại tỉnh Bắc Giang là 128 ca, thành phố Hồ Chí Minh 35 ca, Bắc Ninh 8 ca, Hà Tĩnh 2 ca và Nghệ An 1 ca.
Trong đó, 173 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Và hai ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Tây Ninh.
Như vậy đến nay Việt Nam có tổng cộng 9.831 ca ghi nhận trong nước và 1.649 ca nhập cảnh.
Có 24 tỉnh thành gồm Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Sơn La.
Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh, Gia Lai, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắc.
Đồng Tháp, Trà Vinh và thành phố Đà Nẵng đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Nhằm tăng cường thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch và bảo đảm lưu thông.
Cung ứng đầy đủ hàng hóa thiết yếu, đáp ứng kịp thời nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Sở Công Thương tp Hcm vừa đề nghị ngành y tế ưu tiên xét nghiệm tầm soát diện rộng COVID-19.
Tại các chợ đầu mối của thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh có 3 chợ đầu mối là Thủ Đức, Bình Điền và Hóc Môn.
Theo Sở Công Thương tp Hcm, các chợ đầu mối với đặc điểm tập trung đông người.
Hoạt động giao dịch và lịch trình đi lại rất phức tạp và có nguy cơ lây nhiễm cao.
Tại các chợ đầu mối, hàng đêm có hàng nghìn tấn hàng nông sản và lượng phương tiện từ các tỉnh đổ về.
Trong đó có cả hàng hóa và người xe từ vùng dịch.
Trường hợp phát sinh ca bệnh tại chợ đầu mối sẽ làm tăng nguy cơ bùng phát dịch COVID-19 trong cộng đồng.
Với tốc độ lây lan nhanh chóng, rộng và khó truy vết.
Do vậy, Sở Công Thương đề nghị ưu tiên xét nghiệm tầm soát diện rộng COVID-19.
Đối với cán bộ công nhân viên, thương nhân, người lao động đang làm việc.
Hoạt động tại ba chợ đầu mối để kịp thời sàng lọc, phát hiện, phòng ngừa và ngăn chặn kịp thời.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai cho biết là tất cả 61 trường hợp là F1.
Của ca nghi nhiễm covid mười chín của công ty trách nhiệm hữu hạn mep Pacific Singapore.
Khu công nghiệp Amata, thành phố Biên Hòa đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với virus SARS-CoV-2.
Ngành y tế đã tiến hành khử khuẩn tại công ty trong ngày 15 tháng 6.
Hầu hết người lao động của công ty đều thuộc diện F1 và F2.
Đang phải cách ly tập trung, cách ly tại nhà.
Nên khả năng công ty sẽ chưa thể tái sản xuất trong thời điểm này.
Vì hầu hết người lao động đang phải cách ly.
Ngành y tế tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra truy vết các trường hợp F2, F3.
Liên quan để có phương án kiểm soát.
Kết quả xét nghiệm lần hai của các trường hợp F1.
Ngành y tế cũng khuyến cáo các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cần nghiêm túc, chủ động thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh trong doanh nghiệp.
Đặc biệt là việc kiểm soát chuyên gia, người lao động thường xuyên đi và về.
giữa Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Yêu cầu khai báo y tế bắt buộc đối với tất cả người lao động làm việc tại doanh nghiệp.
Khách đến để liên hệ công tác.
Một số tin tức an ninh trật tự.
cơ quan cảnh sát
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thế Quang, nguyên Chánh Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Và hai nguyên cán bộ tại đơn vị này để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai vừa thi hành lệnh khám xét nơi ở.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với bị can Nguyễn Thị Lựu sinh năm 1967.
Trú tại tổ 5 phường Tây Sơn, thành phố Pleiku, nguyên phó chánh văn phòng.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Nguyễn Thế Quang, nguyên Chánh văn phòng.
Và Nguyễn Tôn Nữ Huyền Vi, sinh năm 1990.
Trú tại 90 trên 60 Trường Trinh, phường Phù Đổng, thành phố Pleiku.
Nguyên kế toán của Văn phòng đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai xác định.
Từ năm 2013 đến năm hai nghìn.
Ông Nguyễn Thế Quang và các bà Nguyễn Thị Lựu, Nguyễn Tôn Nữ Huyền Vi.
Đã lập dự toán trùng 7 biên chế.
Được Văn phòng Quốc hội bảo đảm.
với số tiền là hơn 2,3 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Đức Tân.
Trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, Tân vốn là kỹ sư máy tính.
Làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn KMS Technology Việt Nam.
Chi nhánh Đà Nẵng.
Có địa chỉ nằm trên đường 2 tháng 9.
Thuộc địa bàn phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu.
Trong khoảng thời gian từ cuối tháng 1 năm 2020.
Đến đầu tháng 2 năm 2021.
Lợi dụng lúc không có người để ý.
Tân đã lén lút trộm cắp tài sản của công ty đem bán đi.
Lấy tiền trang trải nợ nần của gia đình.
Cho đến thời điểm bị phát hiện.
Tân đã trộm cắp được 12 máy vi tính, 17 ram.
Và 5 ổ cứng máy tính.
Với tổng giá trị tài sản chiếm đoạt được lên tới hơn 250 triệu đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Đức Tân.
Tám năm tù về hành vi trộm cắp tài sản.
Tận dụng chính không gian ăn ở sinh hoạt.
Làm nơi sản xuất kinh doanh, tập kết hàng hóa.
Là điều khá phổ biến hiện nay.
Tuy nhiên, do không quy định của pháp luật.
Về các điều kiện bảo đảm an toàn phòng chống cháy nổ.
Tại các mô hình này chưa cao.
Nhiều chủ cơ sở còn chủ quan.
Và chưa có nhiều kiến thức bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Dẫn tới việc tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Đặc biệt là mất an toàn về điện.
Một không gian sinh hoạt bình thường.
Như bao hộ gia đình.
Thế nhưng bên trong là cả một cơ sở may mặc.
Với hơn 10 công nhân.
Hàng loạt máy móc tiêu thụ điện.
Nhưng dây nguồn thì đấu nối tạm bợ.
Khoảng cách thì mất an toàn.
Tại buổi kiểm tra.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã chỉ ra hàng loạt nguy cơ tiềm ẩn.
Có thể dẫn tới chập cháy tại cơ sở. Những cái ổ điện, nguồn điện.

Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thì khẳng định chưa bảo đảm.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nhưng chủ cơ sở thì lại tự đánh giá.
Là an toàn.
Chính sự chủ quan này khiến các không gian.
Ăn ở sinh hoạt kết hợp sản xuất kinh doanh.
Luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ chập cháy. Thông thường ấy, là khi người ta mở ra, người ta làm là theo tính chất tự phát hoặc theo nhu cầu, cũng không phải xây lên để.
Đích là sản xuất và kinh doanh mà người ta xây là để ở. Thì sau đó là do cái nhu cầu người ta mới hoán cải.
Kết hợp với cả sản xuất, kết hợp với kinh doanh.
Thì chính vì vậy cho nên là các cái điều kiện mà.
Để đúng theo các tiêu chuẩn, quy chuẩn.
An toàn về phòng cháy chữa cháy.
Là gần như 100% là không đảm bảo được.
Thời gian qua.
Để kiểm soát, hạn chế tối đa nguy cơ cháy nổ.
Tại các địa điểm kinh doanh sản xuất.
Kết hợp nhà ở.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hà Nội.
Đã triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền.
Trực tiếp xuống các hộ gia đình hướng.
Dẫn nhắc nhở và yêu cầu ký cam kết bảo đảm an toàn sử dụng điện cũng như triển khai một số biện pháp ngăn ngừa.
Nguy cơ mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
Qua đó, nhiều hộ dân đã áp dụng.
Triển khai hiệu quả tại gia đình.
Để kéo giảm nguy cơ mất an toàn chập cháy.
Nguồn điện ở trong gia đình thì.
Tất cả là toàn bộ đều đi ống ken chống cháy.
Và chia nhỏ các nguồn ra.
Thứ hai nữa là.
Các cái cửa thoát hiểm thì không bao giờ khóa.
Tầng 2, tầng 3.
Thì không làm chuồng cọp.
Đều có thể thoát hiểm được hết.
Vừa ở, vừa sinh hoạt.
Lại vừa sản xuất vừa kinh doanh.
Thế cho nên là nó rất nhiều yếu tố.
Bất ngờ mà không thể nào 100.
một trăm linh kiểm soát được
Mà cái quan trọng nhất là vẫn là phải nâng cao.
Ý thức của người dân.
Cái muốn như vậy thì không chỉ riêng gì.
Lực lượng công an.
Mà phải tất cả các chính quyền địa phương.
Các bộ ban ngành.
Rồi kể cả là những người dân đấy.
Người ta nâng cao cái ý thức.
Tự đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy cho mình.
Thì cái việc mà giữ gìn không để xảy ra cháy nổ.
Nó mới đảm bảo được.
Theo thống kê.
Có tới 70% các vụ cháy có nguyên nhân.
Từ sự chủ quan bất cẩn của con người.
Trong sử dụng điện.
Với việc tích cực đi từng nhà, kiểm tra từng hộ.
Tuyên truyền nhắc nhở về sử dụng điện an toàn.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Ý thức của người dân đang ngày một được nâng cao.
Các biện pháp bảo đảm an toàn điện được quan tâm.
Triển khai nhiều hơn.
Qua đó kéo giảm nguy cơ chập cháy do sử dụng điện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Hiện đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cao Đức Trung sinh năm 1978.
Trú tại khu phố 6 phường Đức Thắng.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Đầu tư xây dựng và kinh doanh bất động sản Trung Len.
Có địa chỉ tại số D 07 Phan Kế Bính.
Phường Phú Tải.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Có hành vi phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra xác định.
Trong năm 2019.
Cao Đức Trung lợi dụng danh nghĩa giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tư vấn xây dựng và kinh doanh bất động sản Trung Len.
Tự thành lập khu dân cư.
Tại thôn Phú Mỹ.
Xã Hàm Mỹ, huyện Hàm Thuận Nam.
Trên đất của người khác.
Khi chưa được cấp phép của các cấp nhà nước có thẩm quyền.
Nhưng Cao Đức Trung đã sử dụng bản vẽ phân lô.
Và tiến hành giao bán.
Từ tháng 4 năm 2019.
Đến tháng 6 năm 2019.
Cao Đức Trung đã ký hợp đồng thỏa thuận.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Cho bốn cá nhân nhằm chiếm đoạt số tiền.
2 tỷ 480 triệu 243 nghìn đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Thông báo ai là bị hại của vụ án.
Mua các lô đất thuộc các dự án.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng.
Và kinh doanh bất động sản Trung Len.
Thì liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Cung cấp thông tin tài liệu có liên quan đến vụ án.
Để được giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Địa chỉ liên hệ.
Số 4 Châu Văn Liêm, phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Bá.
bá đức sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại 5/72.
Trên 239 Lê Lợi, phường Lê Lợi.
Quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m70.
Và có sẹo chấm cách 3 cm.
trên sau đuôi lông mày trái.
Cũng phạm tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Vũ Ngọc Hải.
Sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại số 5B.
Tổ 8, phường Cát Bi.
Quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng.
Đối tượng cao 1m72.
Và có nốt ruồi cách 1,5 cm.
trên sau mép phải.
Còn về tội trộm cắp tài sản, công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Đức Mạnh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại 29 trên 93.
trên 81 đường Đà Nẵng.
Phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng.
Có sẹo thẳng 2 cm, cách 1,5 cm.
Dưới đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát.
điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.